Những gia đình bị lũ phá sập nhà tại huyện Mường Lát, tỉnh Thanh Hóa đang rất cần sự đùm bọc giúp đỡ của chính quyền nhân dân địa phương và những tấm lòng hảo tâm từ mọi miền đất nước.
Những ngày đầu tháng 9, đoạn đường chỉ hơn 20 km từ huyện Mường Lát tới xã Quang Triều như dài dằng dặc dưới ánh nắng mặt trời thiêu đốt.
Đất đá ngổn ngang, để khôi phục lại đường xá không biết phải mất bao lâu nữa.
Lúc này người dân ở đây tạm không nghĩ đến chuyện xa xôi, bởi trước mắt còn phải lo nơi ăn chốn ở, lương thực thực phẩm cho những gia đình có nhà bị lũ phá hỏng hoàn toàn.
Đời sống sinh hoạt của nhân dân thì hiện tại bây giờ cũng rất khó khăn và từ đó thì xã cũng đã kêu gọi nhân dân ở trong toàn xã là đóng góp mỗi nhà 1-2 cân gạo. Một số bản thì vẫn đang còn cô lập hoàn toàn. Tiếp cận thông tin thì cũng chưa thực sự chính xác, nhưng mà đến bây giờ là tính tổng thiệt hại trên địa bàn xã Mường Chanh, Quang Chiểu thì nói chung là rất là lớn. Bên cạnh việc trực tiếp giúp đỡ nhân dân dọn dẹp đống đổ nát, gia cố lại nhà cửa, các cán bộ chiến sĩ đồn biên phòng Quang Chiểu đã trích một phần lương của mình để sẻ chia phần nào những khó khăn của những gia đình bị thiệt hại nặng nề.
Bà con cũng thêm ấm lòng khi đoàn từ thiện đầu tiên đã tới được với hai xã Mường Chanh và Quang Chiểu sau khi vượt quãng đường dài gần 1.500 km.
Mong muốn của đoàn thì rất là lớn, nhưng mà sức người thì có hạn. Dù là số tiền nó chưa được nhiều, nhưng mà cũng qua đây gửi tới bà con một cái tấm lòng, một chia sẻ và mong bà con với sự giúp đỡ của các cấp chính quyền địa phương để bà con sớm vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống.
Ở đâu có khó khăn hoạn nạn, ở đó sẽ có.
Có những tấm lòng tương thân, tương ái. Mọi sự chia sẻ giúp đỡ, dù ít hay nhiều, đều là nguồn động viên rất lớn về cả vật chất lẫn tinh thần đối với những người con đang vật lộn với khó khăn ở nơi đây.